Nhằm giúp đỡ người dân các địa phương vùng biển bị ảnh hưởng sự cố môi trường.
Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Hà Tĩnh đã tập trung hướng nguồn vốn ưu đãi.
Đến cho bà con vay khôi phục sản xuất, chuyển đổi ngành nghề.
Đến thời điểm này, nhiều mô hình sản xuất được đầu tư từ nguồn vốn chính sách đã phát huy được hiệu quả.
Giúp bà con vượt qua thời điểm khó khăn, ổn định cuộc sống.
Nhằm kịp thời hỗ trợ người nghèo và đối tượng chính sách tại các xã ven biển bị ảnh hưởng.
Chuyển đổi ngành nghề sản xuất, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh và chi nhánh thị xã Kỳ Anh.
Đã trình Trung ương phân bổ nguồn vốn bổ sung với số tiền trên 60 tỷ đồng.
Từ tháng 5 năm 2016 đến nay, có 874 hộ trên địa bàn thị xã Kỳ Anh đã được vay với số vốn trên 30 tỷ đồng.
Không chỉ góp phần tăng trưởng dư nợ, việc làm này đã tiếp thêm sức mạnh cho bà con ngư dân.
Vượt qua khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống. Tôi được vay vốn á là tôi sẵn sàng là sẽ làm tất cả, làm tốt, làm nâng cao đời sống để cho thoát ra khỏi cái cận nghèo đi.
Theo chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Hà Tĩnh, dư nợ toàn tỉnh đạt 3.702 tỷ đồng.
Tăng 300 tỷ đồng so với đầu năm.
Để tiếp tục hỗ trợ hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác ở các xã ven biển.
Chuyển đổi ngành nghề, ổn định cuộc sống sau sự cố môi trường.
Chi nhánh đã kịp thời trình Trung ương phân bổ nguồn vốn cho vay bổ sung.
Cho vay chuyển đổi ngành nghề, khôi phục sản xuất với số tiền 60 tỷ đồng, cho gia hạn nợ trên 5 tỷ đồng. Đối với các cái hộ nào mà có đánh giá cái.
cho gia hạn nợ trên năm tỷ đồng
Vấn đề ổn định xã hội. Niềm vui khi đến với các vùng quê ven biển đó là cuộc sống nơi đã bình yên trở lại.
Không chỉ có nghề đi biển, bà con ngư dân vốn chỉ quen với sóng nước.
Bây giờ đã thuần thục nhiều loại nghề để mưu sinh.
Đồng vốn nhân văn của Đảng và Nhà nước không chỉ là động lực để bà con vượt qua thời điểm khó khăn nhất.
Mà nó thực sự đã làm thay đổi nhận thức của ngư dân.
Đó là bất cứ ở miền quê nào, việc phát triển kinh tế hoàn toàn có thể bằng nhiều con đường khác nhau.